Hôm nay tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì họp Bộ Chính trị để xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Bùi Nhật Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ban chấp hành Đảng bộ khối các cơ quan Trung ương, Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị nhận thấy vi phạm khuyết điểm của đồng chí Bùi Nhật Quang gây hậu quả nghiêm trọng.
Mất đoàn kết nội bộ, bức xúc trong cán bộ, đảng viên, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam và bản thân.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm.
Theo quy định của Đảng về kỷ luật đảng viên vi phạm, Bộ Chính trị quyết định thi hành kỷ luật cảnh cáo đồng chí Bùi Nhật Quang.
Bộ Chính trị đề nghị các cơ quan chức năng kỷ luật về hành chính đối với đồng chí Bùi Nhật Quang đồng bộ, kịp thời với kỷ luật Đảng.